Trên đại ngàn Tây Bắc của Tổ quốc, quân và dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đạp bằng mọi khó khăn thử thách, đập tan tập đoàn cứ điểm.
Điện Biên Phủ mạnh nhất Đông Dương của thực dân Pháp và can thiệp của đế quốc Mỹ.
Buộc chính phủ Pháp phải ký kết Hiệp định Geneva tháng 7 năm 1954, công nhận độc lập.
Chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ ba nước Đông Dương, kết thúc vẻ vang cuộc kháng chiến.
Trường kỳ gian khổ kéo dài 9 năm 1945-1954, đồng thời chấm dứt ách thống trị của thực dân Pháp.
Kéo dài hàng thế kỷ, mở ra bước phát triển mới cho cách mạng Việt Nam, Lào, Campuchia.
Dựng lên mốc son trói lọi trong dòng chảy lịch sử dân tộc, đồng thời làm chấn động địa cầu.
Tác động mạnh đến phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập, dân tộc, dân chủ.
Và tiến bộ xã hội trên thế giới.
Vâng ạ, chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954 để lại cho cách mạng Việt Nam những bài học.
Kinh nghiệm rất quý báu, đó là giữ vững và tăng cường phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng.
Trên cơ sở chủ trương đường lối đúng đắn, kịp thời nắm bắt thời cơ, chấp thời cơ.
Chỉ đạo chiến lược nhạy bén sắc sảo nhằm tập trung sức mạnh cao độ cả nước để giành thắng lợi quyết định.
Thực hiện tốt tư tưởng lấy dân làm gốc, biết dựa vào dân, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tôn trọng và bảo vệ lợi ích chính đáng của nhân dân, phát huy thế trận chiến tranh nhân dân vững chắc.
Không ngừng xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng lớn mạnh, đặc biệt là bộ đội chủ lực để sẵn sàng thực hiện tốt nhiệm vụ.
Nhất là những nhiệm vụ trọng tâm cấp bách, những trận quyết chiến, không ngừng chăm lo củng cố khối đại đoàn kết.
Sự toàn dân, lấy liên minh giai cấp công nông làm nền tảng, tích cực đấu tranh vì mục tiêu giải phóng dân tộc.
Giải phóng giai cấp, vì độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, xây dựng tinh thần đoàn kết quốc tế trong sáng.
Trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng, độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và đều hướng đến mục tiêu vì hòa bình.
Độc lập dân chủ, tiến bộ xã hội. Và những bài học kinh nghiệm ấy thì vẫn vẹn nguyên giá trị.
Tiếp tục được Đảng, Nhà nước ta chất lọc, vận dụng sáng tạo trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Nằm trong chuỗi hoạt động sinh hoạt chính trị về nguồn đầy ý nghĩa trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Sáng sớm ngày hôm qua, đoàn công tác Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đến thăm, gặp mặt, tặng quà.
Tại huyện Mường Nhé, một trong những huyện khó khăn nhất của cả nước ở miền cực Tây của Tổ quốc.
Và đây là năm thứ sáu hoạt động ý nghĩa này được triển khai ở các địa bàn trên cả nước.
Chương trình có sự tham gia của Bệnh viện Mắt Hà Đông, Hà Nội.
Tại buổi lễ gặp mặt trao tặng quà tại huyện Mường Nhé, Trung tướng Mai Văn Hà.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết, trong hành trình tri ân lần này.
Đoàn đã mang theo hàng trăm suất quà nghĩa tình là tình cảm của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và các nhà tài trợ, nhà hảo tâm nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào và các em học sinh nghèo vùng cao.
Ngoài trao 80 suất quà gồm tiền mặt và các nhu yếu phẩm tới tận tay 80 gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Các cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đoàn cũng đã trao tặng nhiều phần quà đến tập thể công an huyện Mường Nhé.
Tập thể cán bộ chiến sĩ công an 11 xã trên địa bàn huyện và các cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn công tác còn trao 10 triệu đồng cho trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trần Văn Thọ.
Và 650 bộ quần áo cho các em học sinh nhà trường.
Tuy vật chất nó nhỏ bé nhưng góp phần cổ vũ động viên đồng bào các dân tộc của huyện Mường Nhé.
Cũng như cán bộ chiến sĩ công an huyện, công an xã, thầy cô của nhà trường, trường tiểu học Trần Văn Thọ.
Cố gắng nỗ lực vươn lên để làm sao xây dựng được cái cuộc sống bình yên hạnh phúc tại quê nhà. Công an huyện.
Cố gắng góp phần đảm bảo cái an ninh trật tự.
Những cái hoạt động mà tri ân đối với những cái người có công với cách mạng rồi.
Với những người có thành tích trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc như vừa rồi Cục Truyền thông đã làm.
Tôi thấy là cũng rất có ý nghĩa thiết thực trong cái tuyên truyền vận động bà con nhân dân ở trên địa bàn.
Nó cũng góp phần tạo những cái mối quan hệ gần gũi hơn giữa lực lượng công an.
Với lại nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Cũng trong chuyến hành trình về nguồn lần này, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Bệnh viện Mắt Hà Đông, Hà Nội, Công an tỉnh Điện Biên.
Tiến hành khảo sát các địa điểm trên địa bàn tỉnh để tổ chức khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện trên địa bàn.
Dự kiến trong tháng 5, các y bác sĩ Bệnh viện Mắt Hà Đông Hà Nội sẽ tổ chức khám sàng lọc và mổ mắt từ thiện.
Cho các đối tượng chính sách, những người có hoàn cảnh khó khăn, vùng sâu, vùng xa, thân nhân và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Sẽ có từ 100 đến 120 bệnh nhân được mổ mắt trong đợt này với nguồn kinh phí 500 triệu đồng từ các nhà hảo tâm ủng hộ.